Sau 13 năm lẩn trốn trong rừng sâu, đối tượng Tráng A Di, trùm buôn bán vận chuyển ma túy, nay đã 81 tuổi, đã tự nguyện ra đầu thú.
Đầu năm 2005, trong một lần mua bán một số lượng lớn ma túy, Tráng A Di đã bị bắt quả tang.
Ngay sau đó Di bỏ trốn vào rừng sâu, công an tỉnh Sơn La đã ra lệnh truy nã toàn quốc.
Vốn là đối tượng tinh vi, xảo quyệt, có rất nhiều kinh nghiệm trong mua bán ma túy.
Quá trình lẩn trốn, Di vẫn tiếp tục điều hành các đường dây ma túy, đồng thời trang bị vũ khí nóng, sẵn sàng chống trả khi bị truy bắt.
Sau khi được thuyết phục, nhận thấy việc truy nã ảnh hưởng tới gia đình, người thân và bản thân cũng đã luống tuổi.
Mới đây, Tráng A Di đã tự nguyện đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã Hang Kia đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Sau gần 13 năm lẩn trốn, hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an tỉnh Sơn La xử lý theo thẩm quyền.